Hiện nay đang là giai đoạn thời tiết lạnh, mưa ẩm tạo điều kiện thuận lợi cho các loại virus phát triển, đặc biệt là virus sởi.
Năm 2018 ghi nhận số ca mắc sởi ở bệnh nhi gia tăng mạnh nhất từ sau dịch sởi năm 2013.
Tuy nhiên, vì cho rằng sởi dễ mắc ở trẻ em nên người lớn thường chủ quan không phòng ngừa.
Tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai, trong 3 tháng gần đây, số ca mắc sởi ở người lớn đang có dấu hiệu gia tăng.
Mang thai 24 tuần tuổi nhưng trước đó lại chưa từng tiêm phòng mũi vaccine nào.
Thấy sốt cao và đau họng, sản phụ này đi khám phòng khám thì được cho biết là sốt virus.
Chỉ đến khi các nốt ban bắt đầu phát lên từ mặt, chị được gia đình chuyển lên bệnh viện Bạch Mai và qua xét nghiệm dương tính với sởi.
Còn bệnh nhân này cũng thấy có những biểu hiện ho nhiều, đau họng, sốt cao nên tự mua thuốc điều trị nhưng không đỡ.
Tiểu sử trước đó cũng chưa từng tiêm phòng sởi. Sau 8 ngày điều trị, hiện bệnh nhân đã dần thuyên giảm.
Trong 3 tháng gần đây, tại khoa truyền nhiễm bệnh viện.
Mai trung bình tiếp nhận 10 ca sởi người lớn trên một tháng.
Tuy nhiên, chỉ riêng từ đầu năm 2019, hiện có tới 8 ca đang phải nhập viện, đặc biệt có những ca ghi nhận biến chứng viêm phế quản.
Theo các bác sĩ, người lớn thường có thái độ chủ quan với bệnh sởi nên bỏ qua những dấu hiệu ban đầu.
Và nhầm lẫn là sốt phát ban hoặc dị ứng thuốc, rồi mua kháng sinh, thuốc dị ứng để tự điều trị.
Việc này không chỉ khiến cho bệnh có thời gian tiến triển nặng hơn mà còn dễ gây kháng thuốc và thậm chí là dị ứng thuốc thật.
việc người lớn chủ quan khi mắc sởi có thể dẫn đến lây cho trẻ em

Lây cho trẻ em và từ đó dễ lây chéo các bé, ảnh hưởng đến miễn dịch cộng đồng.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người lớn vẫn cần phải tiêm vaccine phòng bệnh.
Khi thấy có dấu hiệu nghi ngờ, cần cách ly để ngăn nguồn lây.
Tháng 3 là thời điểm dễ bùng phát dịch, vì vậy người dân cần chủ động phòng chống bệnh ngay từ bây giờ.